Ngày 13 tháng 10, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI đã tổ chức kỷ niệm 15 năm Ngày Doanh nhân Việt Nam, 75 năm Ngày Bác Hồ gửi thư cho giới công thương và trao tặng danh hiệu Doanh nhân Việt Nam tiêu biểu Cúp Thánh Gióng năm 2019. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự buổi lễ.
Hơn một tháng sau ngày tuyên bố Việt Nam độc lập, ngày 13 tháng 10 năm 1945, Bác Hồ đã gửi thư cho giới công thương, trong đó nhấn mạnh chính phủ, nhân dân và Bác sẽ tận tâm giúp đỡ giới công thương trong cuộc kiến thiết này.
Trải qua thăng trầm của lịch sử, trong thời bình, đội ngũ doanh nhân ngày nay tiếp tục phát huy truyền thống ích lợi quốc dân, thể hiện rõ vai trò tiên phong của mình.
Ngày 9 tháng 12 năm 2011, Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Cộng sản Việt Nam khóa 9 đã ban hành nghị quyết số 09 về xây dựng và phát huy vai trò của đội ngũ doanh nhân Việt Nam trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.
Trong đó phấn đấu đến năm 2020 có một số doanh nhân, doanh nghiệp có thương hiệu tầm cỡ khu vực Đông Nam Á.
Doanh nhân ngày càng nhận được sự tôn trọng của xã hội. Lần đầu tiên trong lịch sử Việt Nam, hai từ doanh nhân đã xuất hiện trong Hiến pháp năm 2000.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã trao danh hiệu.
Doanh nhân Việt Nam tiêu biểu năm 2019, Cúp Thánh Gióng cho 100 doanh nhân có thành tích xuất sắc trên mọi hoạt động liên quan đến xây dựng, phát triển doanh nghiệp, đóng góp cho kinh tế xã hội của đất nước và nâng cao đời sống người lao động.